Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trong ngày mai trời nắng, chỉ có mưa rông vài nơi.
Từ chiều tối mai đến ngày 25, các tỉnh thuộc khu vực ven biển và Nam Đồng Bằng ở Bắc Bộ trời khá nhiều mây.
có lúc có mưa mưa rào, các nơi khác phổ biến không mưa.
Trong ngày trời có nắng với cường độ vừa phải, thời tiết ban ngày mát mẻ, dễ chịu với nhiệt độ cao nhất không quá 29 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có thời tiết chủ đạo là ngày nắng với cường độ trung bình.
Nhiệt độ ở mức mát mẻ, cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn, mưa rông xảy ra ở diện vài nơi.
Quý vị lưu ý là đêm và sáng sớm trời xe lạnh, vùng núi có nơi rét nhẹ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới.
Chịu tác động của đời gió đông có nhiều ẩm nên có mưa ở nhiều nơi.
Mưa có thể xuất hiện vào bất kể thời điểm nào ở trong ngày, nhưng tập trung nhiều hơn về đêm và sáng.
Ở vùng ven biển cục bộ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ trên khu vực có xuống.
Giảm nhẹ với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều sẽ phổ biến trong khoảng 27 đến 30 độ.
Tại Đà Nẵng đến Bình Thuận, ở khu vực ven biển, cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Ở phần phía Nam chỉ có mưa rông diện vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Trên khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, những cơn mưa rào rải rác vẫn xuất hiện về chiều tối và tối.
Cục bộ có nơi có mưa rông.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày giao động từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng, mưa rông rải rác xuất hiện về chiều tối và tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất vào thời điểm trưa chiều là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.